Còn tại Nghệ An, Công an huyện Nam Đàn vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Đình Sâm, sinh năm 1997, trú tại xã Nam Cường, huyện Nam Đàn về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 29 tháng 10, tổ công tác công an xã Nam Cường gồm 6 đồng chí đang làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực bãi lau xóm 5 xã Nam Cường.
Đây là khu vực lau sậy, lượng người tập trung chụp ảnh khá đông nên công an xã đã phải tiến hành cắm biển báo nguy hiểm tại khu vực chân cầu.
Khi tổ công tác đang tiến hành căng dây để cảnh báo dưới chân cầu Yên Xuân thì Nguyễn Đình Sâm xuất hiện và ngăn cản, đồng thời có lời lẽ xúc phạm.
Sau đó Sâm đã dùng tay đấm vào mặt công an viên Võ Thanh Hải khiến đồng chí này bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Tại cơ quan công an, đối tượng Sâm khai nhận do trước đó có đi uống rượu với bạn, về ghé qua bãi lau chơi, do không làm chủ được bản thân nên đã có hành vi nêu trên.
Vụ việc đang được công an xử lý theo quy định của pháp luật.